Xin kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các tin tức cập nhật trong bản tin 113 online vào chiều ngày 19 tháng 6.
Thưa quý vị, tại bản Trường Khương, xã Trường Khương, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La, lực lượng chức năng đã phát hiện và bắt quả tang một đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt là Thảo Bun Phúc, sinh năm 1977, trú tại tỉnh Hùa Phân, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Tăng vật thu giữ gồm 4 bánh heroin, 180 viên ma túy tổng hợp, một con dao cùng một số vật chứng liên quan khác.
Đối tượng khai nhận đang trên đường mang số ma túy trên vào địa bàn huyện Sông Mã để bán cho các đối tượng người Việt Nam thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Ngày hôm nay, Công an tỉnh Bình Dương cho biết đang phối hợp với các cơ quan chức năng.
Làm rõ vụ việc 4 công nhân thương vong khi tham gia chữa cháy tại công ty trách nhiệm hiệu hạn Scancom Việt Nam nằm trong khu công nghiệp Sóng Thần 1, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Theo đó, vào chiều ngày 17 tháng 6 xảy ra một vụ cháy nhỏ tại lò hút bụi xưởng 2 của công ty trách nhiệm hiệu hạn Scancom Việt Nam nằm trong khu công nghiệp Sóng Thần 1.
Lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt hỗ trợ khống chế đám cháy. Sau vài tiếng đồng hồ, đám cháy được dập tắt hoàn toàn. Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tổ chức thu hồi phương tiện.
Lúc này đội cảnh sát, đội phòng cháy chữa cháy của công ty tiếp tục dùng phương tiện chữa cháy tại chỗ để vệ sinh bồn hút bụi thì bất ngờ bụi gỗ trong bồn chứa trên cao đổ ập xuống phủ lên người của bốn công nhân.
Trong đó ba người bị thương nặng và một người bị thương nhẹ được đưa đến bệnh viện cấp cứu. Do vết thương quá nặng, ba công nhân được chuyển lên bệnh viện Chợ Rẫy cấp cứu nhưng sau đó đã tử vong.
Riêng một công nhân bị thương nhẹ đang được điều trị tại Bệnh viện Quân Y 4. Nguyên nhân ban đầu được xác định là do hệ thống hút bụi bị bẩn, tắc nghẽn tự phát cháy.
Một xe container đang lưu thông trên quốc lộ 51 đoạn qua phường An Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai thì bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Theo thông tin ban đầu vào khoảng 8 giờ 45 phút ngày 19 tháng 6, tài xế Nguyễn Ngọc Tuyền, 32 tuổi, quê ở Thái Bình, điều khiển xe container mang biển số 60S 6.
Đang lưu thông theo hướng từ Đồng Nai về Vũng Tàu, đoạn qua khu phố 2 phường Hóa An, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, thì phần đầu xe container đã bất ngờ bốc cháy.
Phát hiện vụ việc, tài xế nhanh chóng cho xe tấp vào làn đường rời khỏi xe, đồng thời hô hoán mọi người trợ giúp dập lửa nhưng bất thành.
Vụ cháy không có thiệt hại gì về người nhưng đã làm thiêu dụi hoàn toàn phần đầu xe container. Nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh vào khoảng 15 giờ chiều ngày 18 tháng 6, xe container mang biển kiểm soát 51D 64540 lưu thông trên cao tốc thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương theo hướng đi miền Tây.
Khi đến km 27 400 gần cầu vượt số 2 thuộc địa bàn ấp 1 xã Nhị Thành, huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An.
Xe container đã lao vào giải phân cách giữa, tông gãy trụ đèn, thùng container bị lật ngang nằm chắn ngang đường, khiến cho giao thông bị ủn ứ kéo dài gần 10 km.
Vụ tai nạn làm gãy trụ đèn chiếu sáng và hư hỏng khoảng 10 mét hộ lan của giải phân cách giữa, không có thiệt hại gì về người.
Lực lượng cảnh sát giao thông đội tuần tra cao tốc số 7 đã nhanh chóng có mặt, phối hợp với đơn vị quản lý cao tốc tp Hcm Trung Lương xử lý hiện trường và điều tiết giao thông, điều tra làm rõ nguyên nhân.
Đến hơn 18 h 30 phút cùng ngày, hiện trường đã được xử lý, phương tiện lưu thông qua khu vực này được thông thoáng.
Thưa quý vị, thời gian gần đây một số tuyến đường trên địa bàn tỉnh Yên Bái liên tục bị xuống cấp nghiêm trọng gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Một trong những nguyên nhân được chỉ ra là do các xe chở hàng quá tải trọng cho phép gây xuống cấp, hư hỏng mặt đường, thậm chí là gây ra nhiều vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Và trước thực trạng này, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Yên Bái đã phối hợp với.
Thanh tra giao thông kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Ghi nhận ngay sau đây của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đây là 6 xe tải có dấu hiệu chở hàng vượt quá tải trọng vừa bị lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Yên Bái tạm giữ.
Trước đó, thông qua tin báo của quần chúng nhân dân và bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện đoàn xe gồm 8 xe tải di chuyển theo hướng tỉnh Lào Cai về địa bàn tỉnh Yên Bái.
Các tài xế này sau khi bị phát hiện đã điều khiển xe lao thẳng vào lực lượng làm nhiệm vụ để bỏ chạy.
Sau gần 3 km truy đuổi, lực lượng chức năng đã dừng được 6 phương tiện, còn hai phương tiện đã bỏ trốn.
Khi bị dừng xe, các lái xe vẫn cố tình không chấp hành yêu cầu kiểm tra như không chịu xuống xe, khóa cửa xe.
Phải mất gần 2 giờ đồng hồ thuyết phục và bằng các biện pháp nghiệp vụ, các lái xe mới chấp hành yêu cầu kiểm tra.
Kết quả kiểm tra cho thấy có vẻ xe vượt quá tải trọng đến hơn 300%. Trường hợp mà chống đối bỏ chạy mà chưa lực lượng chức năng chưa kịp thời bắt giữ.
Chúng tôi sẽ trích xuất camera và sẽ đi tìm hiểu thêm về những cái biển số xe đấy và sẽ có biện pháp xử lý sau.
Có những trường hợp mà đã dừng được phương tiện và lái xe chưa xuất trình giấy tờ.
Chúng tôi sẽ có những biện pháp cứng rắn, xử lý mạnh tay, không có những trường hợp nào mà xin xỏ có thể bỏ qua được cả.
Chống đối hay tìm cách né các trạm kiểm tra tải trọng không phải là thực trạng mới diễn ra.
Tuy nhiên, thời gian gần đây lại đang có chiều hướng gia tăng trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Đặc biệt là sau khi lực lượng cảnh sát giao thông triển khai cao điểm tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm theo chuyên đề.
Chở hàng quá tải trọng, quá khổ giới hạn, tự ý cải tạo phương tiện trên đường bộ.
Từ đầu năm đến nay, lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Yên Bái đã xử lý 386 trường hợp vi phạm chở hàng quá khổ.
Quá tải và tự ý thay đổi kích thước thành thùng xe.
từ đầu năm đến nay lực lượng cảnh sát giao thông triển khai cao điểm tuần tra kiểm soát xử lý các trường hợp vi phạm
Đã có rất nhiều vụ tai nạn nghiêm trọng xảy ra do hành vi chở hàng quá tải trọng, quá khổ giới hạn gây ra.
Thiết nghĩ bên cạnh sự vào cuộc tích cực của các lực lượng chức năng thì pháp luật cũng cần phải có chế tài nghiêm khắc hơn.
Đối với các hành vi chở hàng quá tải trọng, quá khổ giới hạn cho phép, đặc biệt là đối với trách nhiệm của chủ xe và tài xế.
Có như vậy mới tạo được sức răn đe, đồng thời hạn chế phát sinh các hành vi vi phạm ngay từ ban đầu.
Phòng Cảnh sát cơ động Công an tỉnh Đắk Lắk vừa bàn giao Tống Thanh Trí, 32 tuổi, trú tại huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk.
Là đối tượng trong đường dây chuyên làm giả các loại giấy tờ từ tỉnh Bình Dương trốn lên Đắk Lắk cho công an thành phố Thủ Dầu Một tỉnh Bình Dương xử lý theo thẩm quyền.
Trí là đối tượng bị công an thành phố Thủ Dầu Một truy nã về tội làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Theo cơ quan công an, vào khoảng tháng 10 năm 2019, Bàng Văn Phúc đã nhờ Trí làm giả một bộ hồ sơ để đi xin việc.
Tuy nhiên sau khi Phúc cầm bộ hồ sơ giả đi xin việc thì bị phát hiện.
Trí bị công an thành phố Thủ Dầu Một ra quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú về tội làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Đến ngày 1 tháng 5 năm 2021, Trí bỏ trốn khỏi địa phương.
Qua điều tra, công an xác định Trí là một trong bảy thành viên của một đường dây chuyên làm giả các loại giấy tờ.
Như căn cước công dân, giấy phép lái xe, các loại bằng cấp, hồ sơ xin việc làm.
Mỗi bộ hồ sơ các đối tượng thu từ 5 đến 10 triệu đồng. Để tránh bị cơ quan chức năng phát hiện, Trí đã trốn đến ở trong một buôn đồng bào.

đến ngày mười tám tháng sáu chí đã bị phòng cảnh sát cơ động công an tp đắk lắk phát hiện và bắt giữ
và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm

Có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị.
Xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật. Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi.
Chưa có sự can thiệp của lực lượng công an. Lệnh truy nã do.
Hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.